Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Hà Giang đã yêu cầu các đồn biên phòng ở địa phương phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh, giám sát chặt chẽ kiểm dịch tại các cửa khẩu.
Nắm chắc tình hình, chủ động bố trí khu cách ly để theo dõi các trường hợp nghi nhiễm bệnh.
Phối hợp với hệ thống y tế dự phòng, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật có trách nhiệm giám sát chặt chẽ các hành khách nhập cảnh tại địa phương.
Thực hiện tốt công tác giám sát dịch, đặc biệt lưu ý tại các cửa khẩu, lối mở.
Thường xuyên trao đổi thông tin giữa các đơn vị để nắm bắt tình hình.
Đến nay, chưa phát hiện bất kỳ trường hợp nào có dấu hiệu nghi ngờ xảy ra trên địa bàn.